Serbia và Kosovo đã nhất trí bình thường hóa quan hệ kinh tế. Đây là bước đột phá lớn trong hơn một thập kỷ sau khi Kosovo tuyên bố độc lập và tách khỏi Serbia.
Kết thúc các cuộc đàm phán với vai trò trung gian của Mỹ, Tổng thống Donald Trump thông báo Serbia và Kosovo đã cam kết bình thường hóa quan hệ kinh tế.
Washington tăng cường can dự vào các cuộc đàm phán bình thường hóa quan hệ giữa Serbia và Kosovo từ cuối năm ngoái với việc bổ nhiệm đặc phái viên của Mỹ về đàm phán và gần như đã đẩy vai trò của Liên minh châu Âu EU ra khỏi tiến trình này sau 9 năm làm trung gian. Serbia is committed to opening a commercial office in Jerusalem this month and to move its embassy to Jerusalem in July. That's fantastic. That's a
Vùng lãnh thổ Kosovo tuyên bố độc lập khỏi Serbia năm 2008. Đến nay, cộng đồng quốc tế vẫn chia rẽ trong việc công nhận vùng lãnh thổ này.
Khoảng 100 nước, trong đó có Mỹ, hầu hết các quốc gia thành viên EU công nhận vùng lãnh thổ Kosovo.
Trong khi Nga và Trung Quốc phủ nhận chủ quyền của Kosovo.